Thông tin mới nhất về tình hình mưa lũ được phóng viên truyền hình nhân dân cập nhật tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, chiều và tối qua tại Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn lại tiếp tục quay trở lại trên diện rộng.
Khiến cho giao thông sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng, ghi nhận tại thành phố Huế.
Thưa quý vị, sau một ngày mưa giảm và nước rút thì trận mưa lớn kéo dài gần như cả ngày.
Khiến cho nhiều tuyến phố của thành phố Huế lại quay trở lại với tình trạng ngập sâu.
Và cơn ác mộng ngập lụt của người dân hình như sẽ quay trở lại.
Vào thời điểm chiều và tối ngày 16 tháng 10, những cơn mưa trở nên nặng hạt hơn.
Khiến nhiều tuyến phố tại thành phố Huế chìm trong biển nước.
Các con đường bị ngập sâu từ 30 đến 40 cm, khiến việc di chuyển, tham gia giao thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Mưa lớn còn khiến nước tràn vào bên trong các nhà hàng, quán ăn, nhà dân bên đường.
Ngập lụt kéo dài khiến hệ thống thoát nước quá tải, mùi hôi thối từ cống rãnh bốc lên nồng nặc.
Cuộc sống người dân nơi đây lại một lần nữa bị đảo lộn vì nước lũ.
Dự báo 5 ngày tới, Thừa Thiên Huế tiếp tục nằm trong vùng mưa to.
Tổng lượng mưa ước tính lên tới 400 đến 700 mm, có nơi trên 800 mm.
Mưa rồn rập, lũ trên các sông sẽ dâng cao trở lại.
Đây sẽ là những bất lợi cho công tác cứu hộ, cứu nạn và tìm kiếm người mất tích trong những ngày tới.
Còn tại Quảng Bình, mưa lớn từ sáng ngày 16 tháng 10 làm cho nước lũ trên các sông.
Suối khu vực biên giới dâng cao, làm cô lập nhiều khu vực.
Để giúp người dân sơ tán khỏi khu vực có nguy cơ lũ lụt sâu và sạt lở núi.
Lực lượng biên phòng Quảng Bình đã khẩn trương nhiều biện pháp để hỗ trợ người dân đến nơi tránh trú an toàn.
Tại địa bàn biên giới xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, nước trên các sông suối bắt đầu lên nhanh.
Đồn biên phòng Làng Mô điều động các chiến sĩ xuống tận các thôn bản tuyên truyền nhắc nhở.
Và hỗ trợ người dân sơ tán ra khỏi khu vực có nguy cơ lũ lụt sâu và sạt lở núi.
Ở khu vực biên giới do đồn biên phòng Làng Ho quản lý, quốc lộ 9C qua địa bàn bị sạt lở nhiều điểm.
Nhiều ngầm bị ngập sâu khoảng 1 mét, nước chảy xiết, giao thông ách tắc.
Đơn vị này đang triển khai nhiều tổ công tác cùng địa phương hỗ trợ bà con di rời ra khỏi vùng ngập lụt.
Ở khu vực biên giới huyện Minh Hóa, nước ngầm ở Ca Ai dâng cao hơn 1 mét và chia cắt bản Ca Ai với 41 hộ trên 412 khẩu.
Ngầm Ca Định hiện nước cũng đã ngập hơn 1,5 mét.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo cử hai tổ với hàng chục cán bộ lập rào chắn tạm thời.
Ngăn không cho phương tiện qua lại và tuyên truyền cho bà con không đi xúc cá dọc khe suối.
Dự kiến lũ ở các sông tại Quảng Bình trong đêm nay và ngày mai tiếp tục lên nhanh.
Công tác ứng phó với mưa lũ đang được các đơn vị bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện hết sức khẩn trương để hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.